Năm học 2016-2017, thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục gặt hái được những thành tích xuất sắc.
Trong các kỳ thi học sinh giỏi cấp thành phố, quốc gia, quốc tế và có số lượng học sinh giỏi đứng đầu trong cả nước.
Năm học vừa qua, thành phố có 4.739 học sinh giỏi, trong đó có 5 em đạt học sinh giỏi quốc tế.
Em đạt học sinh giỏi cấp quốc gia, một trong số những trường có số lượng học sinh giỏi cao nhất.
Như Trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong, Trần Đại Nghĩa, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại buổi lễ, lãnh đạo thành phố mong muốn các em luôn cố gắng hơn nữa.
Không được thỏa mãn với những thành tích đã đạt được, phấn đấu học tập để trở thành những công dân tốt.
Lòng tự hào dân tộc để đóng góp công sức và trí tuệ của mình vào công cuộc xây dựng phát triển đất nước.
Đồng thời, lãnh đạo thành phố cũng gửi lời cảm ơn đến các bậc phụ huynh đã chăm lo.
Ươm mầm những tài năng trẻ, ghi nhận và tri ân đội ngũ thầy cô giáo.
Những người đã ngày đêm âm thầm đóng góp công sức, trí tuệ để bồi dưỡng những nhân tài cho thành phố và đất nước.